Công an huyện Hương Sơn, tỉnh Hà Tĩnh đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Lê Văn Hoàn về tội đe dọa giết người.
Tiếp tục điều tra làm rõ đối với hai đối tượng Lưu Đình Lực và Phan Đăng Thành để xử lý theo quy định của pháp luật.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng thừa nhận hành vi vi phạm.
Do đơn tố cáo của mình không được cơ quan công an huyện Đức Thọ giải quyết theo ý muốn.
Nên Lê Văn Hoàn đã nhiều lần gọi điện và có lời nói đe dọa một cán bộ công an ở huyện Đức Thọ.
Để thực hiện được mục đích trên, khoảng 3 giờ 30 phút ngày 3 tháng 7.
Thành trực tiếp chế tạo bom xăng bằng cách đổ xăng vào ba chai thủy tinh rồi dùng vải nút lại.
Để một phần vải thừa ra ngoài để tạo ngòi dẫn cháy.
Ngay sau đó, Lực trở Thành đến ném vào nhà cán bộ công an này.
Khi lửa bốc cháy, cả hai đã lên xe bỏ chạy khỏi hiện trường.
Đến ngày năm tháng 7 năm 2021, Lưu Đình Lực và Phan Đăng Thành biết hành vi của mình bị lực lượng công an phát hiện.
Nên đã đến công an huyện Hương Sơn đầu thú và khai nhận hành vi ném bom xăng của mình.
Ngày 6 tháng 7 năm 2021, Công an huyện Hương Sơn đã ra lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với Lê Văn Hoàn.